Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố.
Đối với Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang Nguyễn Việt Trí.
Và 17 bị can khác trong vụ án khai thác cát vượt trữ lượng cấp phép, thu lời bất chính 253 tỷ đồng.
Xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu Tổng 68, gọi tắt là công ty Trung Hậu 68 và các đơn vị có liên quan.
Nguyễn Việt Trí, Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh An Giang bị khởi tố về tội nhận hối lộ.
Công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu Tổng 68 được Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang cấp phép khai thác tổng khối lượng.
Hơn 1,53 triệu mét khối cát để cung cấp cho bốn công trình.
Lợi dụng giấy phép khai thác khoáng sản được cấp, Lê Quang Bình, Chủ tịch Hội đồng thành viên.
Tổng giám đốc đã chỉ đạo nhân viên và thuê các đối tượng liên quan tổ chức khai thác hơn 4,78 triệu mét khối cát.
Vượt chữ lượng được cấp phép hơn 3,2 triệu mét khối, có giá trị tạm tính khoảng 253 tỷ đồng.
Số lượng cát được khai thác trên không được ghi vào sổ sách và không được nộp nghĩa vụ tài chính.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội.
Của các bị can và người có liên quan để mở rộng điều tra làm rõ vụ án, thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Hôm qua, Công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam tài xế.
Gây tai nạn giao thông khiến ba thành viên câu lạc bộ bóng đá Hoàng Anh Gia Lai tử vong.
Tài xế gây tai nạn là Đinh Tiến Bình, 36 tuổi, trú tại huyện Chư Pứ, tỉnh Gia Lai.
Bị khởi tố để điều tra về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Vào chiều ngày 12 tháng 8, khi đi trên quốc lộ 14, tài xế Đinh Tiến Bình đã điều khiển xe ô tô vượt.
Khi chưa bảo đảm các điều kiện an toàn, thiếu chú ý quan sát dẫn đến đâm trực tiếp vào đuôi xe ô tô.
Khiến ba người trên xe ô tô là thành viên của câu lạc bộ bóng đá Hoàng Anh Gia Lai tử nạn tại chỗ, tài xế xe bị thương.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Anh Sơn đồng chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị có liên quan vừa phá thành công chuyên án, bắt giữ hai đối tượng trong đường dây vận chuyển ma túy.
Với số lượng lớn từ nước ngoài về Việt Nam, thu giữ 5 kg thuốc phiện.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Lương Thị Lơ và Lương Thị Duyên.
Cùng trú tại huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Theo điều tra, hai đối tượng này đã móc nối với các đối tượng bên kia biên giới để mua ma túy đưa về Nghệ An.
Sau đó đưa đi các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Sau thời gian theo dõi, ngày 9 tháng 8 năm 2023, tại xã Mường Nọc, huyện Quế Phong.
Ban chuyên án đã bắt giữ hai đối tượng trên cùng tăng vật là 5 kg thuốc phiện, hai xe máy và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Cùng với lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước.
Sáng ngày 15 tháng 8, Công an thành phố Đà Nẵng tổ chức lễ ra quân thực hiện đợt cao điểm tổng kiểm tra.
Kiểm soát phương tiện vận tải hành khách và vận tải hàng hóa bằng container.
Công an thành phố Đà Nẵng sẽ huy động tối đa quân số, phương tiện, trang thiết bị phục vụ cho đợt tổng kiểm tra kiểm soát.
Theo kế hoạch của Bộ Công an.
Trên cơ sở kết quả điều tra cơ bản, các tổ công tác bắt đầu xử lý các lỗi vi phạm là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.
Của xe khách và xe container, đồng thời chủ động phát hiện.
Đấu tranh xử lý các loại tội phạm lợi dụng hoạt động vận tải hành khách và vận tải hàng hóa.
Vận chuyển ma túy, hàng cấm, hàng giả và tất cả các hành vi sai phạm trong công tác quản lý nhà nước.
Về đăng kiểm, đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Lãnh đạo công an thành phố Đà Nẵng cũng yêu cầu cán bộ chiến sĩ trong quá trình làm nhiệm vụ.
Phải đảm bảo tính nghiêm minh, công bằng, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Trước đó, hơn 100 doanh nghiệp có phương tiện hoạt động trên tuyến đã được ký cam kết.
Về đảm bảo các quy định khi tham gia giao thông. Vào sáng ngày 15 tháng 8, Ban Thanh niên Công an Nhân dân khai mạc hội thi.
Bí thư đoàn cơ sở giỏi lần thứ nhất năm 2023 với chủ đề Bí thư đoàn cơ sở tiên phong ứng dụng công nghệ số.
Qua đó tạo môi trường điều kiện để đội ngũ bí thư đoàn cơ sở.
Nghiên cứu quán triệt sâu sắc hơn chủ trương và nghị quyết của Đảng.
Các nghị quyết, chương trình, kế hoạch, hướng dẫn của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Ban Bí thư Trung ương Đoàn về công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung, công tác thanh niên, công tác đoàn, phong trào thanh niên nói riêng.
Điểm đặc biệt của hội thi lần này là tổ chức trực tuyến trên hệ thống mạng BCANet của Bộ Công an.
Có thể kết nối tới tất cả công an đơn vị địa phương, giúp đội ngũ cán bộ đoàn ở khối cơ quan bộ.
Các đơn vị đóng quân riêng lẻ trong toàn quốc dễ dàng tiếp cận tham gia.
Đảm bảo các quy định về bảo mật an ninh an toàn thông tin theo quy định.
Bí thư đoàn cơ sở tại các đơn vị trực thuộc bộ trả lời câu hỏi trắc nghiệm.
Nội dung tập trung vào các nghị quyết của Đảng, các nghị quyết, chương trình, kế hoạch.
Hướng dẫn của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Ban Bí thư Trung ương Đoàn.
Về công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân, công tác thanh niên và kiến thức nghiệp vụ.
Công tác xây dựng tổ chức cơ sở đoàn.
Hội thi cũng là một hình thức nhằm nâng cao hiệu quả kiểm tra, đánh giá việc học tập.
Quán triệt nghị quyết Đại hội đoàn các cấp đối với đội ngũ cán bộ đoàn chủ chốt.
Là tiền đề quan trọng để Ban Thanh niên Công an Nhân dân tiếp tục phối hợp triển khai.
Các hoạt động khác trên nền tảng số của Bộ Công an với quy mô toàn lực lượng trong thời gian tới.
Tiếp tục khẳng định vai trò nòng cốt của đoàn viên thanh niên công an.
Trong thực hiện chương trình chuyển đổi số quốc gia và xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy.
Tinh nhuệ hiện đại.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2023 và 18 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tháng 8 năm 2005, 19 tháng 8 năm 2023, lực lượng công an nhân dân bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc.
Đối với Đảng, Nhà nước và trân trọng cảm ơn các ban, bộ, ngành, đoàn thể trung ương.
Cấp ủy, chính quyền và nhân dân các địa phương đã giúp đỡ, tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Để lực lượng Công an Nhân dân hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao và mong tiếp tục nhận được sự quan tâm.
Giúp đỡ nhiều hơn nữa trong thời gian tới.
Thực hiện chỉ thị số 45 ngày 22 tháng 7 năm 2010 của Bộ Chính trị khóa 11 về việc đổi mới.
Nâng cao hiệu quả tổ chức các ngày kỷ niệm, nghi thức trao tặng, đón nhận danh hiệu vinh dự nhà nước.
Và các hình thức khen thưởng cao.
Nghị định số 111 ngày 31 tháng 8 năm 2018 của Chính phủ quy định về ngày thành lập.
Ngày truyền thống, ngày hưởng ứng của các bộ ngành địa phương.
Chỉ thị số 30 ngày 26 tháng 11 năm 2012 của Thủ tướng Chính phủ về thực hành tiết kiệm.
Chống lãng phí, kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Bộ Công an chủ trương không tổ chức tiếp khách, không nhận hoa chúc mừng tại trụ sở cơ quan bộ.
Và công an các đơn vị địa phương.
Bộ Công an trân trọng thông báo.
Mong nhận được sự ủng hộ của các tổ chức cá nhân đối với chủ trương trên.
Và thưa quý vị, xác định công tác bảo đảm an ninh trật tự phải gắn liền với phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Những năm qua, lực lượng công an nhân dân đã phối hợp với cấp ủy, chính quyền các cấp.
Tích cực tuyên truyền, huy động sức dân trong xây dựng phong trào.
Từ thực tiễn thì đã cho thấy xuất hiện những mô hình hay, những cách làm sáng tạo.
Góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm của người dân đối với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên địa bàn.
Chủ động trong phòng ngừa, tấn công, chấn áp tội phạm và tệ nạn xã hội.
Ra đời từ năm 2016, từ 4 thôn ban đầu, đến nay mô hình vận động quần chúng nhân dân tham gia bảo đảm an ninh trật tự.
Gắn với phát triển kinh tế xã hội, củng cố quốc phòng an ninh trên địa bàn xã Thanh Long, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn đã được nhân rộng.
Dù địa bàn biên giới khó khăn, cuộc sống còn nhiều vất vả, nhưng bà con đã tự giác chủ động tham gia phòng ngừa.
Đấu tranh với các loại tội phạm, xây dựng làng bản an toàn, đoàn kết.
Liên tục đổi mới theo hướng thiết thực, hướng về cơ sở.
Mỗi năm ở Lạng Sơn đều có thêm nhiều mô hình toàn dân tự phòng tự quản.
Chung tay cùng lực lượng công an đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở. Các hoạt động hay là các vấn đề gì liên quan đến an ninh trật tự thì ngoài cảnh sát khu vực cũng như là bảo vệ dân phố thì bà con nhân dân khi người ta nắm bắt được những